Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết.
Tính đến sáng nay, thành phố đã hoàn tất việc lấy mẫu xét nghiệm tầm soát covid mười chín.
Đối với người về từ Đà Nẵng.
Đến hết ngày mười năm tháng 8, tổng cộng có 52.681 người rời khỏi Đà Nẵng.
Từ ngày 1 đến ngày 28 tháng 7 và đang sinh sống tại tp hcm.
Đã thực hiện khai báo y tế và đã thực hiện lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả có 51.577 trường hợp âm tính, 6 trường hợp dương tính,
một chín mươi tám trường hợp đang đợi kết quả xét nghiệm
Hiện thành phố đang tiến hành cách ly tập trung 931 người.
Và cách ly tại nhà nơi lưu trú là 3.644 người.